Xin kính chào quý vị, bây giờ là bản tin nhanh 9 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, liên quan đến đường dây cá độ bóng đá qua mạng có số tiền đánh bạc lên đến hơn 2.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận bổ sung chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố Nguyễn Văn Điền và 5 người khác về tội tổ chức đánh bạc, 9 người khác bị đề nghị truy tố về tội đánh bạc.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm vừa hàn tất kết luận bổ sung chuyển hồ sơ sang vị kiểm sát nhân dân cung cấp
Chuyên án xác định từ đầu năm 2020 đến nay, tổng số tiền giao dịch để đánh bạc thông qua đường dây đánh bạc do Điền cầm đầu là 2.150 tỷ đồng. Hai nội dung tố giác những người sống tại Tịnh Thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ là loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An chuẩn bị phục hồi điều tra sau thời gian tạm đình chỉ.
Trước đó, Công an huyện Đức Hòa và Công an tỉnh Long An tiếp nhận ba nội dung tố giác các thành viên sống tại hộ nhà bà Cao Thị Cúc.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Công an tỉnh Long An đã tách riêng ba nội dung này để điều tra truy tố trước 6 bị can.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Trong 2 ngày, ngày 20 và ngày 21 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt các bị cáo.
Hơn 20 tấn hàng hóa với hơn 76.000 sản phẩm nước hoa và mỹ phẩm nghi giả các thương hiệu.
Nổi tiếng vừa bị cơ quan chức năng Bắc Ninh phát hiện và ngăn chặn.
Kiểm tra đột xuất kho chứa hàng tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh do ông Nguyễn Đức Phú làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện hàng trăm thùng cắt tông chứa hơn 20 tấn hàng hóa với hơn 76 sản phẩm các nhãn hiệu nổi tiếng.
Ông Phú chưa xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Theo chủ cơ sở, kho hàng này mới được sử dụng làm nơi chứa chữ hàng hóa từ đầu năm 2022 đến nay.
Hiện lực lượng chức năng đã niêm phong toàn bộ số hàng hóa để tiếp tục xác minh làm rõ xử lý theo quy định.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Trùm giang hồ Nguyễn Văn Điền cùng với đàn em bị đề nghị truy tố liên quan đến đường dây cá độ bóng đá qua mạng.
Có số tiền đánh bạc lên đến hơn 2 tỷ đồng.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vừa hoàn tất kết luận bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Nguyễn Văn Điền.
Tự Điền Khều, 47 tuổi, quê Hải Phòng, ngụ tại quận 7 và 5 người khác về tội tổ chức đánh bạc.
Chín người khác bị đề nghị truy tố về tội đánh bạc.
Công an xác định từ đầu năm 2020, Điền lấy tài khoản trên trang web cá cược bông88.com cấp master.
Từ đại lý cấp trên về chia ra nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó, Điền giao cho các đại lý cấp dưới để tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên mạng internet.
Dưới nhiều hình thức, chủ yếu là cá độ bóng đá.
Ban chuyên án xác định từ đầu năm 2020 đến nay.
Tổng số tiền giao dịch để đánh bạc thông qua đường dây đánh bạc do Điền cầm đầu là 2.150 tỷ đồng.
Vào chiều ngày 26 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đưa ra xét xử sơ thẩm.
Đồng thời tuyên phạt 20 năm tù đối với Nguyễn Văn Trường, 23 tuổi.
Trú tại phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước về tội giết người.
Theo cáo trạng, xuất phát từ việc Phan Văn Hoài mượn xe máy và điện thoại của Nguyễn Văn Trường.
Nhưng không trả nên giữa Trường và Hoài xảy ra mâu thuẫn.
Nguyễn Văn Tuấn biết được sự việc trên nên vào ngày 9 tháng 10 năm 2020.
Tuấn, Trường và Mạnh đến chỗ ở của Hoài yêu cầu Hoài trả lại xe máy và điện thoại cho Trường.
Đến nơi thì giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn và cãi nhau.
Trường rút dao ra đâm liên tục 3 đến 4 nhát trúng vùng ngực trái làm Hoài tử vong.
Mua đất nông nghiệp, lập dự án ma, phân lô tách thửa trái pháp luật.
Lừa bán, huy động vốn và chiếm đoạt hơn 2.200 tỷ đồng của khách hàng.
Tổng giám đốc công ty Alibaba và các đồng phạm sắp phải hầu tòa.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 2 tháng.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc điều hành công ty Alibaba.
Nguyễn Thái Lĩnh, tổng giám đốc công ty Alibaba, em ruột của Luyện và các bị can khác.
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty trực thuộc Alibaba.
Luyện tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp.
Lập ra 58 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Rồi tự phân lô tách thửa trái pháp luật, kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền dưới dạng thổ cư.
Để huy động tiền từ khách hàng.
Nguyễn Thái Luyện và 22 bị can đồng phạm đã chiếm đoạt hơn 2.264 tỷ đồng của hơn 4.316 khách hàng.
Trước đó vụ án đã ba lần bị trả hồ sơ để điều tra và bổ sung.
Vâng thưa quý vị, ngày hôm nay cũng là ngày kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Thưa quý vị, chiến tranh đã lùi xa nhưng hậu quả chiến tranh vẫn còn ở nhiều địa phương.
Nhiều vùng đất, nhiều gia đình trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Với những vết thương thể chất tinh thần hằn trên thân thể của những người thương binh, gia đình liệt sĩ.
Những đau thương mất mát của chiến tranh để lại, chúng ta hiểu sâu sắc hơn về giá trị của hòa bình.
Vì vậy, ngày 27 tháng 7 hàng năm là ngày để quân dân cả nước bày tỏ sự biết ơn.
Đối với thương binh liệt sĩ và gia đình liệt sĩ.
Đồng thời đánh dấu sự ra đời của các hoạt động tình nghĩa, đền ơn đáp nghĩa.
Uống nước nhớ nguồn đối với người có công với cách mạng.
Những người luôn sẵn sàng vì nước quên thân, vì quân dân phục vụ, vì cuộc sống bình yên.
Vâng, và cũng nhân dịp này, thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn và truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thương binh, bệnh binh, gia đình quân nhân.
Gia đình liệt sĩ là những người có công với Tổ quốc, với nhân dân.
Công an tỉnh Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Sóc Trăng đã tổ chức gặp mặt tặng quà cho người có công.
Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại Trung tâm Điều dưỡng người có công tỉnh Phú Thọ hiện đang điều trị, chăm sóc và nuôi dưỡng.
Cho 31 thương bệnh binh thuộc một số tỉnh thành phía Bắc.
Đây là những thương bệnh binh nặng có tỷ lệ thương tật trên 81.
Hàng năm, trung tâm còn có nhiệm vụ điều dưỡng luân phiên trên 3.000 người có công với cách mạng.
Trên địa bàn tỉnh, đoàn công tác công an tỉnh Phú Thọ đã tổ chức thăm hỏi, động viên và trao tặng.
Số tiền 30 triệu đồng trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân cho trung tâm điều dưỡng.
Người có công tỉnh Phú Thọ.
Hôm qua, Công an tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã tổ chức buổi gặp mặt thương binh, gia đình liệt sĩ.
Công an nhân dân, người có công với cách mạng nhân kỷ niệm 75 năm ngày thương binh liệt sĩ.
Nhân dịp này, Ban Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã trao tặng những món quà tri ân.
Đối với các thương binh, thân nhân gia đình liệt sĩ, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong hoạt động đền ơn đáp nghĩa được Bộ Công an, Công an tỉnh khen thưởng.
Trong những năm qua, Công an tỉnh Sóc Trăng luôn thực hiện tốt công tác đền ơn đáp nghĩa.
Chế độ ưu đãi đối với người có công với cách mạng luôn luôn được thực hiện kịp thời.
Từ đó góp phần nâng cao đời sống vật chất, động viên tinh thần cho gia đình thương binh.
Bệnh binh và gia đình liệt sĩ.
Nhân dịp này, Công an tỉnh Sóc Trăng đã công bố quyết định của Bộ Công an về việc hỗ trợ.
Kinh phí xây mới nhà tình nghĩa cho 9 trường hợp với số tiền mỗi căn là 150 triệu đồng.
Và kinh phí sửa chữa nhà tình nghĩa cho một trường hợp với số tiền 70 triệu đồng.
Trao quả tri ân của Bộ Công an và của Công an tỉnh tặng các đại biểu là thương binh.
Thân nhân liệt sĩ đang công tác trong lực lượng công an tỉnh và đã nghỉ.